Ngày 25 tháng 3, Cơ quan Khí quyển và Đại dương Quốc gia Mỹ đã đưa ra cảnh báo sóng thần.
Sau khi trận động đất có độ lớn 5,7 độ Richter làm rung chuyển khu vực ngoài khơi quần đảo tranh chấp.
Mà Nga gọi là Kurin, trong khi Nhật Bản gọi là lãnh thổ phương Bắc.
Theo cơ quan khí quyển và đại dương quốc gia Mỹ, cảnh báo sóng thần đã được đưa ra tại bang Hawaii.
Trong khi Trung tâm Cảnh báo Sóng thần Thái Bình Dương cho biết trận động đất này đã tạo ra các đợt sóng thần nhỏ.
Trước đó, trung tâm này còn cảnh báo nguy cơ sóng thần tại các vùng biển trong khu vực.
Trong khi đó, Bộ Khẩn cấp của Nga cùng ngày cho biết tâm chấn của trận động đất nằm ở 210 km.
Ở đông nam Severo Kurilsk gây ra một trận sóng thần nhỏ.
Tuy nhiên, các cơ quan chức năng vẫn khuyến cáo người dân di chuyển tới khu vực cao hơn cho tới khi có thông báo tiếp theo.